các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tiếp và làm việc với đoàn có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và lãnh đạo các đơn vị trực thuộc Bộ Công an.
Phát biểu tại buổi thăm và làm việc với Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, đồng chí Nguyễn Văn Nên, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Thay mặt Thành ủy, Ủy ban nhân dân, các sở ban ngành cùng các cấp chính quyền và nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cảm ơn Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã thể hiện tinh thần trách nhiệm và sự ủng hộ của lực lượng Công an nhân dân trong việc hỗ trợ thành phố Hồ Chí Minh phòng chống và vượt qua đợt dịch COVID-19 lần thứ tư vừa qua.

Trong phòng chống dịch thời gian qua. Phát biểu đáp từ, Bộ trưởng Tô Lâm trân trọng cảm ơn đồng chí Nguyễn Văn Nên cùng đoàn đại biểu Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã có những đánh giá tích cực về sự phối hợp của lực lượng Công an nhân dân trong phòng chống dịch thời gian qua.
Bộ trưởng khẳng định, thời gian tới, Bộ Công an vẫn tiếp tục nỗ lực tham gia phòng chống dịch, đặc biệt chú trọng áp dụng những hình thức phối kết hợp mới, trong đó chú trọng việc đẩy mạnh triển khai cấp căn cước công dân có gắn chip, tích hợp nhiều thông tin cá nhân để quản lý nhân khẩu.
Thuế, vận tải, sức khỏe, đặc biệt là truy vết hiệu quả các trường hợp lây nhiễm dịch COVID-19 trong cộng đồng.
Tiếp tới, Bộ Công an sẽ đánh giá sơ kết, tổng kết, rút kinh nghiệm trong nội bộ cũng như sự phối hợp với các sở ban ngành và địa phương, đồng thời kịp thời đánh giá khen thưởng các đơn vị cá nhân trong lực lượng công an nhân dân đã có thành tích trong phòng chống dịch.
Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá tình hình an ninh trật tự sau giãn cách xã hội sẽ có nhiều diễn biến phức tạp.
Bộ Công an sẽ chủ động trong việc phòng chống tội phạm, tích cực phối hợp trong phòng chống dịch, góp phần thúc đẩy khôi phục phát triển kinh tế xã hội.
Vào sáng ngày hôm nay, 28 tháng 10 tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương tổ chức hội thảo chuyên đề Nhiệm vụ giải pháp đột phá xây dựng tổ chức cơ sở Đảng và nâng cao chất lượng đảng viên gắn với xây dựng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, theo hình thức kết hợp trực tiếp và trực tuyến.
Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội thảo.
Tham dự hội thảo có đại diện Ban Tổ chức Trung ương, Ban chỉ đạo xây dựng đề án về xây dựng tổ chức cơ sở Đảng và đội ngũ đảng viên Trung ương, lãnh đạo công an các đơn vị trực thuộc bộ và công an.

Kết quả đạt được, làm rõ những khó khăn, vướng mắc, hạn chế và nguyên nhân, nêu bật những mô hình.
Hay, cách làm sáng tạo, hiệu quả, rút ra bài học kinh nghiệm và đề xuất nhiệm vụ giải pháp đột phá.
Xây dựng tổ chức cơ sở Đảng và nâng cao chất lượng đảng viên gắn với xây dựng Công an Nhân dân.
Cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại. Báo cáo chuyên đề của Đảng ủy Công an Trung ương chỉ rõ.
Hơn 10 năm qua, Đảng ủy Công an Trung ương luôn quan tâm lãnh đạo chỉ đạo công tác xây dựng tổ chức.
Cơ sở Đảng và đội ngũ đảng viên trong Công an Nhân dân. Qua Đại hội Đảng bộ các cấp trong Công an.
Nhân dân nhiệm kỳ 2010-2015 và nhiệm kỳ 2015-2020, công tác xây dựng tổ chức cơ sở Đảng và đội ngũ.
Đảng viên trong Công an Nhân dân đã đạt được nhiều kết quả quan trọng, tạo sự chuyển biến tích cực.
Về năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu trong Công an Nhân dân. Tuy nhiên, công tác xây dựng tổ chức.
Cơ sở Đảng và đảng viên trong Công an Nhân dân vẫn còn một số hạn chế khó khăn, đòi hỏi phải tiếp tục.
Nghiên cứu hoàn thiện các nhiệm vụ, giải pháp đột phá nhằm xây dựng tổ chức cơ sở Đảng và đảng viên.
Trong Công an Nhân dân trong sạch, vững mạnh, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, xây dựng Đảng.
Xây dựng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại theo tinh thần nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Hội thảo có 18 tham luận của công an các đơn vị địa phương tham gia đã làm rõ hơn tính lý luận và thực tiễn.
Tính khoa học chuyên sâu và kinh nghiệm, trải nghiệm có được từ thực tiễn, với góc nhìn đa chiều toàn diện của các đơn vị địa phương.
Để góp ý bổ sung, hoàn thiện đối với nội dung dự thảo.
Sáng nay tại Hà Nội, Học viện Cảnh sát Nhân dân đã tổ chức lễ trao bằng tiến sĩ năm 2021.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Năm 2021, Học viện Cảnh sát Nhân dân có.
Hai nghiên cứu sinh bảo vệ thành công luận án tiến sĩ.
Các đề tài luận án của nghiên cứu sinh đều là những vấn đề cấp thiết cần giải quyết trong nghiên cứu lý luận và thực tiễn.
Quản lý nhà nước về an ninh trật tự, đấu tranh phòng chống tội phạm.
Hai tân tiến sĩ sẽ góp phần bổ sung nguồn nhân lực chất lượng cao cho ngành công an, khối nội chính và cho đất nước.
Phát biểu tại buổi lễ, Thiếu tướng Trần Minh Hưởng, Giám đốc Học viện Cảnh sát Nhân dân đã chúc mừng.
Ghi nhận và biểu dương những nỗ lực cố gắng của các nghiên cứu sinh, đội ngũ các nhà giáo, nhà khoa học.
Sự quan tâm chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đồng chí Giám đốc Học viện cũng bày tỏ mong muốn các tân tiến sĩ tiếp tục cống hiến xứng đáng cho sự nghiệp nghiên cứu khoa học.
Tiếp tục phối hợp, hỗ trợ công tác đào tạo vì sự nghiệp phát triển giáo dục đào tạo của ngành công an nói chung.
Và Học viện Cảnh sát Nhân dân nói riêng.
Thông tin từ Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Bộ Công an cho biết.
Đơn vị này đã hoàn thành việc sản xuất cán mốc 50 triệu thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Và trong buổi sáng ngày hôm nay, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội cũng đã tiến hành.
Trao tận tay căn cước công dân gắn chip cho công dân thứ 50 triệu.
Đây là nỗ lực rất lớn từ Bộ Công an cũng như sự phối hợp từ nhiều bộ ngành trong việc đẩy nhanh tiến độ sản xuất.
In trả thẻ căn cước công dân cho người dân.
Giữa bối cảnh tác động khó khăn bởi đại dịch COVID-19 hiện nay.
Việc công dân thứ 50 triệu nhận thẻ căn cước công dân gắn chip tiếp tục đánh dấu mốc quan trọng.
Trong tiến trình Bộ Công an thực hiện dự án sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân.
Đây là nền tảng để thời gian tới, Bộ Công an đẩy mạnh việc chuyển đổi số trên nền tảng cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư, cơ sở dữ liệu căn cước công dân và thẻ căn cước công dân.
Trong đó đẩy nhanh việc xây dựng hệ thống định danh và xác thực điện tử.
Cung cấp định danh gốc để các cơ quan, tổ chức, cá nhân sử dụng vào dịch vụ công và các lĩnh vực khác.
Tiếp tục đồng bộ tích hợp nhiều thông tin, dữ liệu công dân, triển khai các ứng dụng khai thác dữ liệu trong chip điện tử.
Trước mắt là với các đối tác ngân hàng, tài chính, thanh toán điện tử, hạn chế việc đánh cắp tài khoản.
Giúp giảm chi phí cho người dân, tổ chức, doanh nghiệp.
Tới đây, sau khi được pháp luật công nhận, người dân chỉ cần sử dụng duy nhất thẻ căn cước công dân gắn chip.
Làm thủ tục hành chính giao dịch, đảm bảo thông tin được xác thực, an ninh an toàn thông tin.
Đại diện Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội cũng cho biết.
Phấn đấu trong năm 2021 sẽ cấp toàn bộ căn cước công dân gắn chip cho công dân đủ điều kiện.
Với dự kiến khoảng 70 triệu thẻ và trong tháng 11 sẽ hoàn thành việc thu nhận, in, sản xuất.
Trả thẻ với khoảng 5 triệu thẻ cho công dân tại hai thành phố lớn là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Thời gian vừa qua, cùng với lực lượng công an cả.
Công an tỉnh Quảng Nam đã nỗ lực thực hiện dự án cấp căn cước công dân với hơn 1,1 triệu hồ sơ.
Được thu nhận, đối chiếu, gửi Bộ Công an để in, cấp phát căn cước công dân cho người dân.
Với số lượng lớn căn cước công dân cấp phát cho người dân thì ngoài việc người dân nhận từ dịch.
Vụ giao nhận chuyển phát có thu phí của bưu điện, lực lượng công an cơ sở, xã, phường, thị trấn đã.
Nỗ lực để sớm giao căn cước công dân đến tận tay người dân hoàn toàn miễn phí.
Vừa phải tham gia phòng chống dịch, vừa đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở, giúp dân phòng chống thiên tai.
Nhưng công an xã Bình Nam, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam vẫn sắp xếp phân công cán bộ chiến sĩ xuống.
Tận nhà dân để giao căn cước công dân tận tay cho người dân. Cầm trên tay căn cước công dân mới.
Bà Nguyễn Thị Phụng ở thôn Phái Nam, xã Bình Nam, huyện Thăng Bình rất xúc động với sự nhiệt tình.
Trách nhiệm của cán bộ chiến sĩ công an xã. Hôm nay thì nhận được cái thẻ căn cước công dân thì cũng rất là mừng, thấy hình ảnh cũng rất là đẹp và mấy anh chị trong ngành thì đi cũng rất là chu đáo, thì đến từng nhà phát thì đây là cũng mừng tươi đại diện cho công dân thì thấy.
Sau thời gian ảnh hưởng của thiên tai, dịch Covid-19 diễn biến phức tạp, đến nay.
Bộ Công an đã hoàn thành việc in căn cước công dân với số lượng lớn để cấp phát cho người dân.
Ngoài việc người dân đăng ký nhận từ dịch vụ bưu điện.
Phần lớn căn cước công dân được tập hợp bàn giao cho công an 244 xã, phường, thị trấn trên địa bàn tỉnh.
Lực lượng công an cơ sở có trách nhiệm thông báo cho người dân, phân công cán bộ chiến sĩ để thực.
Hiện cấp phát cho người dân hoàn toàn miễn phí. Đối với người dân chưa có căn cước công dân.
Công an xã hướng dẫn cụ thể cấp mã số định danh để người dân đảm bảo các điều kiện thực.
Hiện các giao dịch thông thường. Công an xã Bình Nam thì tiếp nhận những cái căn cước công dân mà được cấp phát cho.
Công dân trên địa bàn xã Bình Nam đối với số mà chưa không chi trả qua đường bưu điện thì đối với công an Bình Nam.
Huy động tất cả những quân số của lực lượng công an chính quy cũng như là lực lượng công an thôn để.
Trực tiếp cấp phát nhanh nhất và sớm nhất để đáp ứng được cái nhu cầu sử dụng cái căn cước công dân cho.
Người dân. Đối với công dân hiện tại chưa được cấp căn cước công dân thì nếu như mà cái giao dịch thì có thể.
Sử dụng những giấy tờ còn hiệu lực, ví dụ như là chứng minh nhân dân 9 số, chứng minh nhân dân 12 số.
Để giao dịch. Nếu trường hợp là bị mất, thất lạc chứng minh hoặc là chứng minh hết hạn thì công dân có.
Thể liên lạc với công an cấp xã, phường nơi mình cư trú để được yêu cầu cấp cái mã số định danh công dân.
Hiện tại thì cái mã số định danh công dân đã được Bộ Công an cấp cho gần 100 triệu công dân trên cái địa bàn toàn quốc này.
Hiện toàn tỉnh Quảng Nam hơn 520.000 căn cước công dân đã được cấp phát cho người dân. Thời gian tới.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an tỉnh Quảng Nam sẽ phối hợp với công.
An cơ sở xã phường thị trấn đẩy nhanh việc giao căn cước công dân cho người dân nhằm đảm bảo cho.
Người dân được nhận căn cước công dân sớm để thực hiện các giao dịch hành chính thường ngày.